Theo kế hoạch, tại kỳ họp lần này, Quốc hội sẽ cho ý kiến và thông qua hai dự án luật gồm.
Luật Giao thông đường bộ sửa đổi và Luật Bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó, dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an xây dựng.
Đã đề xuất lĩnh vực đào tạo sát hạch, cấp bằng lái xe sang Bộ Công an quản lý.
Trong khi lĩnh vực này, Bộ Giao thông Vận tải đang đảm trách đã khiến cho cử tri hết sức băn khoăn.
Liệu có trồng chéo trong quản lý nhà nước cũng như gây lãng phí hay không?
Hơn 10 năm hoạt động, Trung tâm dạy nghề sát hạch lái xe Đông Đô, tỉnh Bắc Ninh.
Đang có hơn 500 cán bộ giáo viên và gần 400 phương tiện phục vụ giảng dạy các hạng.
Mỗi khóa học đào tạo khoảng 4.000 học viên.
Trước thông tin việc quản lý đào tạo sát hạch lái xe sẽ chuyển về Bộ Công an.
Lãnh đạo trung tâm dạy nghề sát hạch lái xe Đông Đô không khỏi băn khoăn.
Bởi con người, cơ sở vật chất ở đây sẽ xử lý ra sao?
Nếu ai quản lý, chúng tôi cũng phải áp dụng theo đúng thông tư nghị định để thực hiện.
Nhưng mà thực ra để đầu tư được một cái cơ sở, một cái vật chất mà một cái quy chuẩn.
Một cái trung tâm sát hạch như bây giờ mà theo cái quy chuẩn của Bộ Giao thông Vận tải đề ra.
Thì cũng đã là một cái sự quá sức và tốn kém đối với doanh nghiệp.
Và nếu như phải thực sự phải chuyển đổi sang bên ngành công an quản lý.
Thì cũng chỉ mong rằng là chính phủ và ngành.
Hãy giữ lại những cái gì đã có của Bộ Công để doanh nghiệp không phải chạy theo.
Lý giải đề xuất trên, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho rằng.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ tập trung vào quản lý hành vi của người tham gia giao thông.
Tách bạch với đầu tư phát triển hạ tầng giao thông.
Vì vậy, đưa việc đào tạo sát hạch lái xe sang Bộ Công an quản lý là cần thiết.
Cái luật này, cái mục đích chính quản lý hành vi của con người.
Nên là hành vi con người khi tham gia giao thông ở đây là quan tâm đầu tiên.
Là người điều khiển, là người được cấp cái giấy phép lái xe thì cần phải được quan tâm.
Từ quá trình đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe và theo dõi quá trình chấp hành của người đó.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng công tác đào tạo sát hạch cấp bằng lái hiện nay.
Do Bộ Giao thông Vận tải quản lý đang hoạt động ổn định với hệ thống cơ sở đào tạo rất lớn.
Việc thay đổi sẽ gây xáo trộn và lãng phí.
Đó là chưa nói đến chuyên môn, chức năng nhiệm vụ trong quản lý nhà nước.
Nhiệm vụ của lực lượng Công an Nhân dân là nhiệm vụ phát hiện, kiểm tra phát hiện và xử lý vi phạm, chứ không phải là cấp.
Nếu mà chuyển cái thẩm quyền cấp này thì rõ ràng là câu chuyện là ở đây rất lãng phí.
Theo các chuyên gia, việc đào tạo sát hạch và cấp bằng lái ở các quốc gia trên thế giới.
Phần lớn do các cơ quan dân sự đảm nhiệm.
Vì vậy cần phải cân nhắc kỹ lưỡng vấn đề này.
Nếu cho rằng công tác đào tạo sát hạch cấp bằng còn nhiều tiêu cực.
Chất lượng chưa đạt yêu cầu, Bộ Công an có thể tham gia hội đồng sát hạch cùng Bộ Giao thông Vận tải.
Bởi hiện nay công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông được giao cho ba bộ cùng quản lý, giám sát.
Là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Quốc phòng và Bộ Công an.